Sáng nay ngày 28 tháng 12, phiên tòa xét xử vụ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến vụ Việt Á.
Tại Tòa án quân sự thủ đô Hà Nội chuyển sang phần tranh luận.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với 7 bị cáo.
Theo đó, bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Việt Á.
Bị đề nghị mức án từ 25 đến 26 năm về hai tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với nhóm bị cáo truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ bao gồm.
Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, phó giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y.
Bị đề nghị từ 11 đến 13 năm tù.
Trịnh Thanh Hùng, cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật.
Bộ Khoa học và Công nghệ bị đề nghị 15 năm tù.
Nhóm bị cáo còn lại bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Gồm bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, bị đề nghị mức án từ 6 đến 7 năm tù.
Nguyễn Văn Hiệu, cựu đại tá trưởng phòng, phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y.
Bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Ngô Anh Tuấn, cựu thiếu tá, trưởng phòng, phòng trang bị vật tư Học viện Quân y.
Bị đề nghị từ 3 đến 5 năm tù.
Lê Trường Minh, cựu thiếu tá, trưởng ban Ban hóa dược, phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y.
Bị đề nghị từ 6 đến 7 năm tù.
Sau khi đại diện viện kiểm sát trình bày bản luận tội, các luật sư bào chữa.
Các bị cáo đã tham gia tranh luận, đưa ra nhiều luận điểm, luận cứ.
Nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi sai phạm.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Diệp Dũng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm, Sài Gòn Cô ốp và 7 đồng phạm.
Ông Dũng cùng với các đồng phạm bị cáo buộc sử dụng 1.000 tỷ đồng.
Huy động của nhà đầu tư sau thương vụ mua Bixi bất thành, gây thiệt hại 115 tỷ đồng.
Bốn đồng phạm cùng bị xét xử về tội lạm dụng quyền trong khi thi hành công vụ.
Gồm Nguyễn Thành Nhân, cựu tổng giám đốc Sài Gòn Cô ốp, Hồ Mỹ Hòa, cựu giám đốc tài chính Sài Gòn Cô ốp.
Võ Thành Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới và Tôn Thất Hào, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Đại Á.
Ba bị cáo là nhân viên của Sài Gòn Cổ ốp cũng bị truy tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo báo cáo, Diệp Dũng không thông qua Hội đồng Quản trị Sài Gòn Coop, tự ký ký hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty Đại Á với số tiền 300 tỷ đồng.
Và hợp tác đầu tư với công ty đô thị mới số tiền 700 tỷ đồng.
Ông Dũng cũng đã ký ủy nhiệm chi chuyển 1.000 tỷ đồng trong số gần 3.000 tỷ đồng mà Sài Gòn Co-op huy động để thực hiện thương vụ mua lại Bixi trước đó cho hai công ty trên.
Với lợi nhuận cố định là 7% một năm, thời hạn 3 tháng và được thanh toán gốc lãi một lần.
Vào cuối kỳ hợp tác, hành vi của ông Dũng tạo điều kiện cho công ty Đại Á và công ty Đô thị Mới không phải thanh toán khoản lợi nhuận cố định 7%.
Dẫn đến việc Sài Gòn Cổ ốp bị thiệt hại 115,6 tỷ đồng từ hai hợp đồng hợp tác đầu tư trên.
Mua bán thông tin khách hàng trên mạng xã hội, sau đó tuyển người, xây dựng kịch bản lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cho vay, mua hàng trúng thưởng.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng có gần 20 đối tượng.
Do Lê Thị Phượng sinh năm 1985 ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa chủ mưu cầm đầu đã bị công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương bắt giữ và xử lý.
Bảy đối tượng trong đường dây đều là phụ nữ.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 4 năm 2023 đến tháng 11 năm 2023, Phượng đã thuê nhà tại xã Thọ Lâm, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, đồng thời thuê các đối tượng trong đường dây đến làm.
Công việc của các đối tượng này là đóng giả nhân viên tư vấn của ngân hàng hoặc nhân viên bán hàng.
Sau đó gọi điện cho khách hàng có nhu cầu vay vốn hoặc tư vấn mua hàng trúng thưởng xe máy SH có giá trị cao.
Đối với khách hàng có nhu cầu vay vốn, Phượng sẽ hướng dẫn khách hàng làm hồ sơ vay.
Sau đó lấy lý do yêu cầu khách hàng mua bảo hiểm tiền vay và một số loại thuế phí nhằm chiếm đoạt số tiền này.
Đối với hình thức bán đồ gia dụng, thực phẩm chức năng trúng thưởng xe máy, khách hàng mua nhận được thưởng phải đóng các khoản tiền qua tài khoản ngân hàng do Phượng cung cấp như làm giấy tờ xe.
Phí cấp phép vận chuyển hoặc nộp tiền phí quy đổi từ xe sang tiền mặt.
Vì nhẹ dạ cả tin, không ít người đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Chí Linh xác định có 13 người ở 8 tỉnh thành phố trong nước đã bị các đối tượng trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền hơn 350 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng ngày 28 tháng 12, khói lửa bùng phát tại một căn nhà nằm sâu trong hẻm trên địa bàn quận 3.
Thành phố Hồ Chí Minh, một phụ nữ đã được cảnh sát hỗ trợ thoát ra bên ngoài an toàn.
Thông tin ban đầu vào lúc 5 giờ 20 phút sáng ngày 28 tháng 12, người dân sống trong hẻm 242 61 Nguyễn Thiện Thuật, phường 3 quận 3.
Bất ngờ thấy lửa bùng phát trong căn nhà số 24 nên đã hô hoáng nhau dập lửa.
Do đám cháy phát triển nhanh vì dập lửa tại chỗ bất thành nên người dân đã gọi điện báo lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến hiện trường ứng cứu.
Nhận tin báo, Trung tâm Chỉ huy 114 đã điều động nhiều xe chữa cháy chuyên dụng.
Của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 3 và đội cảnh sát chữa cháy khu vực 1 của công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Do căn nhà xảy ra cháy nằm sâu trong một con hẻm có nhiều tiểu thương đang họp chợ nên quá trình chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Ngoài ngăn chặn kịp thời cháy lan, các chiến sĩ chữa cháy và cảnh sát khu vực, tổ dân phố đã hướng dẫn thoát nạn thành công cho một phụ nữ bên trong căn nhà.
Sau 20 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn, tuy nhiên nhiều tài sản trong nhà bị thiêu rụi.
Thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng 41 loại mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang duy trì 19 mô hình như mô hình camera giám sát an ninh trật tự.
Đến nay đã lắp đặt được hơn 30.000 mắt camera với hơn 4.200 đầu thu mô hình tổ tự quản về an ninh trật tự khu vực chung cư.
Công an tp Hcm phối hợp Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam Tp Hcm tổ chức hội nghị chuyên đề nâng cao chất lượng xây dựng, nhân rộng mô hình, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại hội nghị, Trung tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm cho biết.
Hiện trên địa bàn tp Hcm có tổng cộng 41 loại mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đang được các đơn vị, tổ chức chính trị triển khai thực hiện và đạt nhiều kết quả tích cực.
Đáng chú ý, hiện Công an tp Hcm trực tiếp duy trì 19 trên 41 loại mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Điển hình như mô hình camera giám sát an ninh trật tự.
Đến nay đã lắp đặt hơn 30.000 mắt camera, hơn 4.200 đầu thu, mô hình tổ tự quản về an ninh trật tự khu vực chung cư.
Từ đầu năm đến nay, song song với công tác tuần tra, xử phạt người uống rượu bia.
Khi điều khiển phương tiện giao thông, Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã làm tốt công tác tuyên truyền.
Nên đã làm thay đổi nhận thức và dần tạo thành thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe của cư dân trên địa bàn.
Trong hơn 3 giờ thực hiện chốt kiểm tra nồng độ cồn trên tuyến đường chính của thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Cảnh sát giao thông đã tiến hành hàng trăm lượt kiểm tra ngẫu nhiên về nồng độ cồn và chất ma túy trên các loại phương tiện.
Từ xe container, xe tải, ô tô con đến xe máy.
Kết quả, chỉ có một trường hợp người điều khiển xe máy bị phát hiện vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Đây là một dấu hiệu tích cực, chứng minh cho sự thay đổi trong ý thức của người tham gia giao thông.
Thực hiện kiểm tra ngẫu nhiên trên các loại phương tiện đa dạng như vậy là một bước quan trọng để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến đường huyết mạch này.
Bến Lức, Long An là cửa ngõ của thành phố Hồ Chí Minh, có tuyến quốc lộ 1A, đường cao tốc.
Và nhiều đường tỉnh đi ngang địa bàn.
Bến Lức có 6 khu công nghiệp và 5 cụm, thu hút nhiều nhà đầu tư đến kinh doanh sản xuất.
Và khoảng hơn 30.000 lao động từ các nơi đến Bến Lức để làm trong tất cả các công ty.
Từ đó tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông đôi lúc diễn biến khá phức tạp.
Đặc biệt là tình hình tai nạn giao thông.
Trong năm 2022, tai nạn giao thông tăng rất đáng kể.
Trước tình hình đó, ban chỉ huy công an huyện.
Đã tham mưu cho huyện ủy, ủy ban xây dựng mô hình.
Triển khai cho tất cả các nhà hàng, quán ăn.
Là đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp với công an huyện để làm sao để cho người đến nhà hàng quán ăn.
Là sau khi ăn uống đã có rượu bia.
Khi đi về là không tham gia giao thông bằng ô tô và mô tô.
Mô hình nhà hàng và quán nhậu.
Kết hợp với biện pháp bảo vệ an toàn cho khách hàng đã được triển khai gần một năm trên địa bàn huyện Bến Lức.
Theo mô hình này, nếu khách hàng sử dụng phương tiện cá nhân để đến nhà hàng hoặc quán nhậu.
Và sau đó có uống rượu bia, họ có thể gửi xe của mình lại và sử dụng phương tiện công cộng để trở về.
Hoặc nếu cần thiết, nhà hàng sẽ cử nhân viên đưa khách và phương tiện về tận nhà.
Khoảng thời gian mà mô hình này được triển khai đã thu hút sự ủng hộ đồng thuận từ hầu hết các khách hàng.
Các biện pháp như đưa xe và khách về tận nhà.
Không chỉ tạo ra một môi trường an toàn cho người tham gia giao thông.
Mà còn thể hiện sự chăm sóc và quan tâm đặc biệt đến sức khỏe và an ninh của khách hàng. Từ hồi có cái chương trình mà.
khoảng thời gian mà mô hình này được triển khai đã thu hút sự ủng hộ đồng thuận từ hầu hết các khách hàng

Nhờ vào những chiến dịch tuyên truyền hiệu quả.
Cư dân trên địa bàn dần thay đổi nhận thức và hình thành thói quen tích cực.
Không lái xe sau khi đã uống rượu hay bia.
Xử lý cái độ cồn mà thổi độ cồn này tôi đồng tình.
Tức ra là tiến lộ quốc lộ 1A mình nó có giáp ranh với Bến Lức và miền Tây.
Thì coi như là cái khi mà tham gia giao thông có rượu bia thì nó có ảnh hưởng bản thân mình.
Coi như là không làm chủ tốc độ và gây tai nạn cho ảnh hưởng cho đến người khác.
Kể cả gia đình tôi cũng đồng tình.
Vừa tuyên truyền vừa xử phạt nghiêm không chỉ đóng góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Do tác động của rượu bia mà còn tạo ra môi trường an toàn hơn cho tất cả người tham gia giao thông.
Sự tích cực trong việc thay đổi thói quen này đồng thời là kết quả của sự hợp tác chặt chẽ.
Giữa công an và cộng đồng cư dân địa phương.
Mang lại lợi ích toàn diện cho mọi người ở địa bàn huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Có liên quan đến vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB và các đơn vị có liên quan.
Trong giai đoạn 2, Bộ Công an tập trung điều tra hai tội danh chính là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến trái phiếu và rửa tiền của bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Đây là vụ án lớn với số lượng bị can, người liên quan rất nhiều.
Vì vậy, cơ quan điều tra tách vụ án để điều tra trong hai giai đoạn.
Hiện vụ án này đã kết thúc điều tra giai đoạn 1 về những hành vi liên quan hoạt động của ngân hàng.
Đã khởi tố điều tra hàng chục bị can về nhiều tội danh.
Ở giai đoạn 2, Bộ Công an tập trung điều tra hai tội danh chính là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến trái phiếu và rửa tiền liên quan đến tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngoài ra, theo lãnh đạo Bộ Công an, số tiền rút được qua hoạt động ngân hàng.
Trương Mỹ Lan đem đầu tư mua gom các bất động sản lớn và chuyển một phần ra nước ngoài.
Thưa quý vị, với mong muốn được sở hữu chiếc xe máy hay ô tô thanh lý giá rẻ.
Nhiều người đã sẵn sàng đóng các khoản phí theo yêu cầu.
Tuy nhiên, ít ai biết được rằng.
Đây là chiêu trò lừa đảo bởi ngay khi đã nộp các khoản phí thì người dân sẽ bị chặn mọi liên lạc.